Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hà Nội truy bắt bị cáo Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1983, ở tổ 7 phường La Khê, quận Hà Đông, Hà Nội. Đối tượng này đã bỏ trốn khi đang chuẩn bị được đưa ra xét xử tại Tòa án Nhân dân quận Hà Đông về tội trộm cắp tài sản. Trước đó vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 18 tháng 6, theo báo cáo của
Bị cáo Trung đã trốn thoát trong khi được công an dẫn giải lên phòng xét xử của Tòa án Nhân dân quận Hà Đông.
Tiếp tục thực hiện công tác vận động toàn dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Vào ngày 19 tháng 6, Công an xã Loan Mỹ, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Vận động người dân đến giao nộp hai quả đạn pháo trên địa bàn.
Hai quả đạn pháo trên do anh Đặng Văn Lưỡng, chú tại ấp Bình Hòa, xã Loan Mỹ, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long giao nộp.
Theo anh Lưỡng, hơn một tháng trước trong lúc đi cào hến dưới sông thì nhặt được hai vật thể trên.
Nghĩ đây là đạn nên đã đào hố sâu và trôn lấp hai quả đạn này.
Qua công tác tuyên truyền vận động toàn dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ của lực lượng công an.
Anh Lưỡng đã mang hai vật thể trên đến giao nộp cho cơ quan công an.
Hiện công an xã Loan Mỹ, huyện Tam Bình đã thu giữ hai vật thể trên.
Đồng thời phối hợp với ban chỉ huy quân sự xã xử lý theo quy định.
Tính đến 18 h ngày hôm nay, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết đã phát hiện 7 trường hợp mắc COVID-19.
Là người trở về từ châu Âu ở hai nước Thụy Điển và Phần Lan được cách ly ngay khi nhập cảnh.
Không có nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng.
Như vậy là đến thời điểm này nước ta đã có 349 ca mắc.
Vào ngày 6 tháng 6, các bệnh nhân này từ châu Âu, hai nước Thụy Điển, Phần Lan về sân bay quốc tế Nội Bài Hà Nội.
Trên chuyến bay VN2 sau khi nhập cảnh được cách ly ngay tại trường cao đẳng nghề công nghệ cao Tây Mỗ, Nam Tử Liêm, Hà Nội.
Vào ngày 7 tháng 6 được lấy mẫu xét nghiệm lần 1, kết quả đều âm tính.
Ngày 18 tháng 6 được lấy mẫu xét nghiệm lần 2, kết quả 7 mẫu dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện 7 bệnh nhân được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời
Thời gian theo dõi.